Thưa quý vị và các bạn, theo phản ánh của người dân ở phường Tân Hiệp, thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương.
Phản ánh về tình trạng xe tải chở đất gây hư hỏng đường xá, xe hoạt động với tần suất cao.
Ảnh hưởng đến cuộc sống của người dân nơi đây.
Phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã đi sâu tìm hiểu sự việc này.
Nhưng sự việc không đơn giản chỉ là những đoàn xe chở đất thông thường.
Mà nó còn liên quan đến tình trạng khai thác tài nguyên đất tràn lan không kiểm soát trên địa bàn này.
Đường bị xới tung, băm nát kể từ khi những đoàn xe chở đất này xuất hiện.
Ổ voi, ổ gà, bụi bặm tấn công cuộc sống của người dân.
Mỗi lần chạy qua đây anh vừa đậu xe chỗ tiệm sửa xe là khoảng 2 phút sau là bụi đóng đầy luôn.
Mà chạy, nói chung chạy chèn ép nhau, chạy các kiểu luôn, chạy không tả được luôn, chạy hung hăng lắm.
Giống như hung thần vậy á.
Tôi là người dân đây thì chúng tôi phản ánh lên các.
Ngành chức năng để làm sao quán triệt được những cái tình trạng đấy chứ không có chết.
Theo một chiếc xe chở đất, chúng tôi tìm đến địa điểm khai thác.
Trước mắt chúng tôi là một cảnh tượng không thể ngờ đến.
Hàng trăm chiếc xe đang thay phiên luân chuyển đất.
Còn đây là hiện trường hầm đất mà chúng tôi tiếp cận được.
Những hồ lớn rộng đến cả trăm, thậm chí cả ngàn mét vuông, khoét sâu hàng chục mét.
Theo quy định, sau quá trình khai thác thì đơn vị khai thác phải hoàn thổ, tái lập mặt bằng.
Nhưng từ thực tế ghi nhận được.
Thì chỉ là khai thác theo kiểu mì ăn liền, không quan tâm đến vấn đề bảo vệ môi trường.
Trước thực tế này, chúng tôi đã có buổi làm việc với chính quyền địa phương.
Tại buổi làm việc với ông Lê Văn Nhi Đồng.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân phường Tân Hiệp khẳng định.
Những hầm đất khai thác tại địa phương đều được cấp phép.
Khai thác khoáng sản này được Ủy ban nhân huyện kiểm tra, xử lý rồi.
Nhưng mà tại sao giờ người ta vẫn còn làm?
Giờ còn lại là có hai đơn vị khai thác khoáng sản có phép.
Nghĩa là khai thác này đều có phép.
Hết chứ không phải là không có phép. Có nghĩa là hợp pháp. Hợp pháp.
Rõ ràng, địa phương có biết sự hoạt động của các hầm đất này.
Nhưng vẫn vô tư để tình trạng khai thác trái quy định diễn ra.
Và hậu quả để lại là những vùng đất tan hoang.
Để kiểm chứng khẳng định của Chủ tịch phường Tân Hiệp.
Chúng tôi đã nhiều lần liên lạc và gửi công văn hơn một tháng nay.
Đến Ủy ban Nhân dân thị xã Tân Uyên.
Thế nhưng chúng tôi vẫn không nhận được gì ngoài sự né tránh của cơ quan chức năng tại đây.
Hầm đất thì nhộn nhịp hoạt động, xe ben vô tư băm nát đường.
Còn chính quyền địa phương thì vẫn mập mờ trong công tác quản lý.
Câu hỏi đặt ra là có hay không sự tiếp tay cho việc khai thác kiểu tận thu như trên?
Và hiện giờ các hoạt động khai thác đất tại Bình Dương đang diễn biến phức tạp.
Khai thác theo kiểu tận thu và có những biểu hiện trái phép.